Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 11 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Lợi dụng nguồn nước nổi, các đối tượng buôn lậu sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để đưa thuốc lá lậu từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Sáng ngày 11 tháng 11, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.100 bao thuốc lá nhập lậu về nhà cất giấu.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11, tổ công tác công an phường Núi Sam tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà số 16 thuộc khóm Vĩnh Tây 3 do ông Mạc Văn Đảm làm chủ hộ.
Phát hiện có 4 bao tải bên trong có chứa 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Jet.
Qua làm việc, ông Đảm cho biết số thuốc lá lậu trên.
Là của Mạc Vũ Thành, con trai ông.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc lá lậu trên và mời Thành về trụ sở làm việc.
Tại công an phường, Thành khai nhận trước đó điều khiển xuồng máy trên khu vực biên giới giáp ranh với Campuchia.
Sau khi giăng lưới đánh cá, Thành liên hệ với đối tượng bên Campuchia mua số thuốc lá lậu trên đem về nhà cất giấu để bán lại kiếm lời.
Cuối năm là thời điểm nhu cầu tiêu dùng hàng hóa của người dân tăng mạnh.
Đây cũng là thời điểm hay xảy ra các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng cấm, hàng giả diễn biến hết sức phức tạp.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai phải tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, góp phần ổn định thị trường, đặc biệt trong dịp Tết đang đến gần.
Trạng buôn bán hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả vẫn còn diễn biến phức tạp. Cụ thể, chỉ trong tháng 10 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường Lào Cai đã kiểm tra 217 vụ, phát hiện 163 vụ vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính hơn 500 triệu đồng và trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 400 triệu đồng.
Trong đó hàng tiêu hủy hơn 260 triệu đồng, hàng tịch thu chờ bán 158 triệu đồng và tổng số thu nộp ngân sách nhà nước hơn 512 triệu đồng.

Dự báo tình trạng vi phạm trong lưu thông buôn bán hàng hóa dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến, lĩnh vực.
Do đó, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai cần tiếp tục chủ động nắm chắc diễn biến tình hình, tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin, phối hợp kiểm tra, kiểm soát, góp phần bảo đảm bình ổn giá, ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, đặc biệt là các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán Quý Mão 2000.
chương trình thắng khuyến mại tập trung quốc gia năm hai nghìn hai mươi hai

chương trình thắng khuyến mại tập trung quốc gia năm hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ ngày mười năm tháng mười một đến ngày hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Chương trình do Bộ Công Thương chủ trì tổ chức, giao cho Cục Xúc tiến Thương mại làm đầu mối, phối hợp với các đơn vị thuộc bộ, các hiệp hội, ngành hàng trên cả nước, Sở Công Thương các địa phương, thương nhân, tổ chức và cá nhân liên quan, các cơ quan và đơn vị truyền thông cùng phát động thực hiện.
Chương trình năm nay được xây dựng và triển khai trên cơ sở tạo ra một khoảng thời gian vào dịp cuối năm để tất cả các thương nhân.
Có thể chủ động xây dựng và thực hiện các chương trình khuyến mại.
Trong đó hạn mức tối đa giá trị hàng hóa dịch vụ dùng để khuyến mại có thể lên đến 100% tùy vào lựa chọn của doanh nghiệp, thay cho việc bị giới hạn ở mức là 50%.
Các doanh nghiệp theo đó sẽ chủ động xây dựng chương trình khuyến mại với nội dung, hình thức đa dạng nhằm đưa đến cho khách hàng, người tiêu dùng nhiều cơ hội tiếp cận với hàng hóa, dịch vụ có chất lượng, giá cả phù hợp.
Với hiệu ứng kết nối cung cầu được lan tỏa mạnh mẽ và rộng khắp trên cả nước thông qua hoạt động thương mại truyền thống và thương mại điện tử, sau 2 năm liên tiếp triển khai, kết quả của chương trình đã góp phần không nhỏ vào nhiệm vụ kích cầu tiêu dùng nội địa, kích thích tiêu dùng hàng Việt Nam.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước trong 10.
tổng kinh ngạch xuất nhập khẩu của cả nước trong mười tháng năm hai nghìn hai mươi hai đạt trên sáu trăm mười sáu tỷ đô la mỹ
Với con số này, bình quân mỗi tháng, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước đã đạt hơn 61 tỷ đô la Mỹ một tháng.
Với quy luật hàng năm, kim ngạch xuất nhập khẩu thường tăng cao vào giai đoạn cuối năm do nhu cầu hàng hóa phục vụ cho dịp lễ Tết.
Kết thúc năm 2022, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước có thể đạt con số 740 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Ngân hàng Nhà nước điều hành lãi suất, tỷ giá, tín dụng linh hoạt, phù hợp với diễn biến tình hình.
Có biện pháp can thiệp thị trường ngoại hối khi cần thiết theo quy định, bảo đảm ổn định thị trường tiền tệ và hệ thống các tổ chức tín dụng.
Có giải pháp hạn chế tình trạng găm giữ ngoại tệ, chuyển tài sản bằng tiền đồng sang ngoại tệ, ngăn chặn tình trạng đô la hóa và vàng hóa trong nền kinh tế.
Đồng thời, tăng cường công tác thông tin, truyền thông, góp phần ổn định thị trường tiền tệ, củng cố niềm tin thị trường, tâm lý của nhà đầu tư, người dân và doanh nghiệp.
Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, từ 15 giờ chiều nay, mỗi lít xăng tăng 840 đến 1.110 đồng.
Trong khi mặt hàng dầu tăng 680 đến 960 đồng một lít, kg, trừ dầu diesel hạ 90 đồng một lít.
Cụ thể, giá RON 953 tăng lên 23.860 đồng một lít, E5 RON 92 là 22.710 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu cũng tăng, trừ dầu diesel giảm 90 đồng về con số 24.980 đồng một lít.
Dầu hỏa có mức giá mới là 24.740 đồng một lít, dầu ma rút là 14.760 đồng một kg.
Thưa quý vị, có thể nói những ngày vừa qua thì nhiều cây xăng đã treo biển hết hàng.
Người dân Hà Nội liên tục gặp phải tình trạng xếp hàng dài để có thể đổ được xăng.
Thậm chí chờ cả tiếng đồng hồ mới đến lượt.
Vấn đề này khiến nhiều người vô cùng lo ngại.
Lợi dụng tâm lý bất an của khách hàng thì nhiều đối tượng đã sử dụng nhiều cách để trục lợi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ về an toàn phòng chống cháy nổ.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại cửa hàng xăng dầu trên phố Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù không phải giờ cao điểm, nhưng người dân vẫn phải chật vật xếp hàng chờ đổ xăng.
Tình trạng này xảy ra hầu hết tại các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên tỷ lệ nghịch với số lượng khách hàng.
Dù có nhiều cây xăng nhưng nhân viên bơm xăng chỉ từ một đến hai người.
Nhiều cơ sở kinh doanh xăng dầu còn bán nhỏ giọt, giới hạn số lượng xăng.
Mà người dân được mua với các mức riêng dành cho ô tô và xe máy.

Chờ lâu khoảng 15-20 phút. Cái lượng người xếp hàng này đổ xăng rất đông và cũng chờ thời gian cũng rất lâu.
Thì cũng mong được các cơ quan chức năng là cần phải tìm biện pháp để giải quyết.
Dọc đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn đường vài trăm mét trên tuyến đường.
Rất nhiều điểm bán xăng vỉa hè tự phát.
Xăng được để trong những chiếc chai đơn giản như thế này.
Dung tích mỗi chai là 1,5 lít, được bán với giá là 55.000 đồng.
Tại một số điểm khác, các cây xăng dỉ sắt.
Để dưới chân cột điện và bao quanh là sạp hàng bán mũ bảo hiểm, giày dép.
Sẽ cương quyết xử lý, kể cả dùng biện pháp mạnh là như là tịch thu phương tiện, công cụ, dụng cụ để mà kinh doanh xăng dầu tự phát.
Thời gian gần đây thì tôi đi đổ xăng thì những cái xăng rất là ùn tắc.
Và chờ đợi rất là lâu thì mới đến lượt mình.
Người ta thường hay bán những dọc đường, bán những chai lẻ.
Những can.
To bé khác nhau.
Trên dọc đường về tôi thấy rất nhiều người đã không chờ đợi được.
Những trường hợp như thế thì xăng dầu có thể xăng giả.
Chất lượng có thể là không đúng như nhà sản xuất.
Chất lượng xăng khách hàng chưa được kiểm định.
Không cần quan tâm đến việc đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Những điểm bán xăng dạo giải quyết tức thời nhu cầu khi khách hàng gặp khó.
Lực lượng chức năng, đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở.
Lực lượng quản lý thị trường cần phải có giải pháp xử lý hữu hiệu.
Triệt để tình trạng nêu trên.
Chứ không phải khi bị chỉ mặt điểm tên thì mới mật phục kiểm tra.
Và điều quan trọng nhất trong thời điểm hiện nay là nhu cầu sử dụng xăng dầu của người dân.
Nếu được đáp ứng đầy đủ thì các điểm bán xăng dầu tự phát sẽ không còn cơ hội tồn tại.
Trước tình trạng xăng dầu khan hiếm như hiện nay thì các cơ quan chức năng.
Đang cùng vào cuộc để tìm ra các giải pháp hữu hiệu sớm giải quyết vấn đề này.
Vậy giải pháp đó là gì thì mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Mới đây, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra rà soát.
Trên một số tuyến phố về các điểm bán xăng tự phát.
Kết quả kiểm tra cho thấy tình trạng này xảy ra tại nhiều nơi.
Hiện cơ quan quản lý thị trường đã tiến hành xử lý 7 vụ việc vi phạm. Từ đầu năm cho đến nay thì Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội thì cũng đã kiểm tra xử lý là 185 vụ và cái phạt hành chính là 1 tỷ 340 triệu đồng. Như ở đây thì có 7 cái vụ việc vi phạm ở trên lĩnh vực xăng dầu như là không rõ nguồn gốc xuất xứ, là bán xăng.
Qua cái cột bơm di động, qua cái việc đấy thì chúng tôi đã kiểm tra 7 cái vụ việc và xử lý 7 vụ việc vi phạm này.
Và cũng đã phạt hành chính tới nơi là trên 66 triệu đồng.
Và cái trị giá hàng hóa tịch thu thì là 114.
Theo các chuyên gia, mức chiết khấu thấp khiến cửa hàng càng kinh doanh xăng dầu càng thua lỗ.
Không chỉ vậy, nguồn cung xăng dầu thường xuyên bị đứt gãy.
Trong khi đó, nếu doanh nghiệp tạm dừng hoạt động thì sẽ bị xử phạt, thu hồi giấy phép kinh doanh.
Vì vậy các cơ quan chức năng cần thực hiện nhiều giải pháp.
Để sớm giải quyết được tình trạng này.
Các quan chức năng, đặc biệt là cơ quan quản lý thị trường, ngành xăng dầu.
Cần phải nghiêm lệnh cho những đoàn kiểm tra.
Cũng như là phối hợp với địa phương, đặc biệt là công an.
Và cơ quan chức năng ở trên địa bàn để mà lập đội liên ngành.
Xử lý nghiêm những trường hợp như vậy, tuyên truyền cho người dân hiểu.
Đặc biệt là những người tiêu dùng không mua ở những cái nơi như vậy là cần thiết.
Vì mua như vậy nó vừa không an toàn cho xã hội.
Và không đảm bảo quyền lợi của người mua.
Vấn đề khan hiếm xăng dầu không mới nhưng lại xảy ra thường xuyên.
Đặc biệt trong 2 tháng trở lại đây.
Để có lời giải cho bài toán này, các cơ quan chức năng đang nỗ lực.
Để thực hiện các biện pháp tăng thêm lượng hàng dự trữ.
Cập nhật liên tục diễn biến tại các cửa hàng trên địa bàn.
Để kịp thời đưa ra các giải pháp nhằm đáp ứng đủ nhu cầu của người tiêu dùng.
Dự kiến vào 17 giờ ngày hôm nay thì chính phủ sẽ tổ chức cuộc họp.
Về công tác điều hành xăng dầu.
Hy vọng chúng ta sẽ sớm có những giải pháp cụ thể.
Để tháo gỡ những khó khăn trước tình trạng khan hiếm xăng dầu hiện nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.